Ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị.
Thúc đẩy sản xuất, sử dụng và nâng cao chất lượng phân bón hữu cơ.
Hội nghị có sự tham dự của 500 đại biểu đến từ các bộ ban ngành, nhà khoa học, doanh nghiệp, địa phương trên cả nước.
Cả nước hiện có 265 nhà máy sản xuất phân bón hữu cơ trong tổng số 838 nhà máy sản xuất phân bón.
Với lợi thế về nguồn nguyên liệu, đặc biệt là những phế phụ phẩm trong nông nghiệp.
Việt Nam có tiềm năng sản xuất phân bón hữu cơ rất lớn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cho rằng để đạt mục tiêu về sản xuất, tiêu thụ phân bón hữu cơ trong nước đạt 3 triệu tấn.
Và xuất khẩu 0,5 triệu tấn vào năm 2020, cần tiếp tục hoàn thiện cơ chế chính sách theo hướng ưu tiên.
Hỗ trợ tối đa cho phát triển phân bón hữu cơ. Trước hết chúng ta sẽ có những cái chính sách để khuyến nghị để không phải chỉ doanh nghiệp làm phân hữu cơ mà người dân tham gia làm phân hữu cơ rất tốt chứ, hợp tác xã rất tốt chứ, nguyên liệu sẵn của mình, rơm rạ sẵn, đúng không? Các cái phế thải chăn nuôi sẵn thì chúng ta bây giờ ứng dụng vào thể chế hóa cái luật trồng trọt, thể chế hóa cái nghị định 109, thể chế hóa cái nghị định 108, thể chế hóa cụ thể cái nghị định 57 thì sẽ có những cái chính sách khuyến khích để các doanh nghiệp vào cuộc.
Ngoài ra cần tập trung nghiên cứu chuyển giao các sản phẩm phân bón hữu cơ mới.
Đáp ứng các tiêu chí hiệu quả cao, tác dụng nhanh, thân thiện với môi trường.
Đẩy mạnh tập huấn nâng cao nhận thức, tư duy của người dân về vai trò, tác dụng lâu dài của phân bón hữu cơ.